Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên vừa tạm giữ Đào Văn Sáng trú tại thành phố Hưng Yên về hành vi giết người.
Vào khoảng 10 giờ đêm ngày hôm qua, Đào Văn Sáng đã xảy ra mâu thuẫn với Nguyễn Văn Long tại quán bia.
Trên đường về, Sáng gặp Long đi ngược chiều nên quay đầu xe đi cùng chiều với Long, dùng dao đâm nhiều nhát về phía Long.
Trong đó có hai nhát trúng vào người khiến Long tử vong.
Cho đến 3 giờ sáng ngày hôm nay, sau khi được các đơn vị công an phối hợp vận động thuyết phục.
Sáng đã đến phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hưng Yên để đầu thú.